Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và Bộ trưởng Bộ Công an, từ ngày 15 tháng 12 tới ngày 28 tháng 2 năm 2021.
Cảnh sát giao thông toàn quốc sẽ triển khai cao điểm bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội năm 2021.
Cảnh sát giao thông sẽ tăng cường lực lượng tuần tra kiểm soát, tập trung tấn công chấn áp tội phạm trên phạm vi toàn quốc.
Nhằm bảo đảm trật tự an toàn giao thông, phòng ngừa và làm giảm tai nạn, ùn tắc trên các tuyến giao thông.
Bảo vệ tuyệt đối an toàn đại hội Đảng, đảm bảo các hoạt động giao thông vận tải, nhu cầu vui chơi, lễ hội của nhân dân.
Trong dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021.
Trọng tâm của đợt cao điểm này là bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ, đường sắt và đường thủy.
Phục vụ việc đi lại vui chơi, lễ hội, vận tải hành khách, hàng hóa của nhân dân trong dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Tân Sửu.
Và các lễ hội đầu xuân 2021, phòng ngừa làm giảm tai nạn giao thông, ùn tắc giao thông, ngăn chặn kịp thời.
Và xử lý nghiêm các vụ tụ tập gây rối trật tự công cộng hay đua xe trái phép.